Bệnh viện Bưu Điện đã phải tiến hành phẫu thuật cứu sống một bệnh nhân bị nhiễm trùng đường mật dẫn đến nguy kịch do có hàng nghìn con sán lá gan trong bụng.
Gần Tết, người dân cần cẩn trọng hơn trong việc tiêu dùng thực phẩm, nhất là dùng các loại thực phẩm tái sống thì nguy cơ nhiễm giun sán lại càng cao.
Bệnh nhân cho biết vì là ngư dân nên thường xuyên ăn gỏi cá sống dẫn đến tình trạng nhiễm giun sán.
Theo các bác sĩ, những loại thực phẩm không qua đun nấu hoặc nấu tái, nấu không kỹ, khi dùng thì khả năng bị nhiễm ký sinh trùng, nhất là sán lá gan sẽ rất cao.
Nó đau mà vừa đau vừa ép. Thì khi bác sĩ có cho mình chụp phim thì và siêu âm thì họ bảo là sán lá gan.
Thịt tái thì có những cái mối nguy hại tiềm ẩn mà mọi người không biết đến từ cái việc là nhiễm những cái con ký sinh trùng, giun sán, thì cái thời gian ủ bệnh nó có thể thay đổi khác nhau.
Có thể từ vài tháng, vài năm, có khi là rất là nhiều năm. Và khi mà đến cái giai đoạn mà toàn phát bệnh á, thì chúng ta sẽ có những cái biểu hiện triệu chứng.
Ví dụ rối loạn tiêu hóa như là đau bụng, nôn ói, tiêu chảy, thiếu máu, da xanh xao, nổi mề đay, ngứa, sốt, mệt mỏi, đau nhức cơ và nặng nề nhất vẫn là tử vong.
Chung quy lại thì nếu như mà các bạn vẫn muốn ăn thịt tái thì dù là cái nguồn gốc nó có sạch đến đâu hoặc là những cái thịt được nuôi.
Trồng ngay tại nhà đi chăng nữa thì trong quá trình mà chế biến cũng như bảo quản thì cái chất lượng cuối cùng mà đến với lại người chúng ta ăn thì cũng vẫn là một cái câu hỏi bỏ ngỏ.
Cho nên là nếu như mà mình vẫn muốn ăn tái thì cũng có nghĩa rằng là bạn đang chấp nhận rủi ro.
Cuối năm, Tết sắp đến, nhu cầu tiêu thụ thực phẩm cũng sẽ cao hơn, người dân nên thận trọng trong việc lựa chọn nguồn gốc xuất xứ của các loại thực phẩm.
Chú ý chế biến, rửa thật sạch trước khi sử dụng. Đi thăm khám sức khỏe định kỳ thường xuyên để kịp thời phát hiện và điều trị nếu bị nhiễm giun.